Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với ba đối tượng về hành vi giết người.
Xảy ra vào ngày 11 tháng 7 năm 2022 tại xóm phố Chợ Đồn, xã Kha Sơn, huyện Phú Bình.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Dương Minh Đức, Dương Trường Anh và Nông Văn Giáp cùng trú tại huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân giữa Đức và anh Dương Bá Ngọc trú tại huyện Phú Bình.
Vào khoảng 23 h ngày mười tháng 7 năm 2022, Đức rủ Anh và Giáp đi tìm Ngọc để giải quyết mâu thuẫn.
Vào khoảng giờ 15 phút ngày 11 tháng 7, khi thấy anh Ngọc từ quán karaoke Tứ Huyền.
Giáp và Anh đã sử dụng dao phay, dao quắm chém nhiều nhát vào tay chân anh Ngọc dẫn đến tử vong.
Sau gần 20 giờ tích cực điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã làm rõ và bắt giữ các đối tượng gây án.
Liên quan tới vụ án, cơ quan công an cũng đã khởi tố đối tượng Nguyễn Văn Dương trú tại huyện Phú Bình về tội che giấu tội phạm.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, hai đối tượng là Nguyễn Giàu, trú tại huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và Ngô Hoàng Tiệp, chú tại thành phố Huế, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế ra quyết định tạm giữ hình sự.
Cụ thể vào tối ngày 12 tháng 7, trước số nhà 81 đường Bà Triệu, phường Xuân Phú, thành phố Huế.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp Huế phối hợp với công an phường Xuân Phú bắt quả tang Giàu.
Đang tàng trữ trên người 6 viên nén và hai gói ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng có khối lượng gần 3,5 gram.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ thêm.
Ngô Hoàng Tiệp. Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng ở phường Xuân Phú, thu giữ thêm 17 viên nén và 7 gói ni lông.
Bên trong có chứa tinh thể màu rắn, màu trắng có khối lượng hơn 26 gram.
Dầu và Tiệp khai nhận tất cả số tăng vật trên là ma túy. Dầu mua với số tiền 22 triệu đồng, sau đó giao cho Tiệp đi bán kiếm lời.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tỉnh An Giang cho biết.
Trạm Cảnh sát đường thủy Vàm Nao vừa phát hiện và bắt giữ một xe mô tô vận chuyển gần 1.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu trên bến phà từ Đồng Tháp qua An Giang.
Trước đó vào sáng ngày 14 tháng 7, tổ công tác thuộc trạm cảnh sát đường thủy Vàm Nao tiến hành kiểm tra bến đò Trợ Thủ thuộc thủy phận ấp Long Định, xã Long Điền A, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên phương tiện phà chở khách mang biển số AG 25000 có một xe mô tô mang biển số 59 T2 28926 chở hai giỏ sách.
Bên trong có cất giấu 1.490 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero và Z.
Tại thời điểm phát hiện, không ai thừa nhận là chủ xe mô tô và số thuốc lá lậu trên.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ phương tiện cùng với tăng vật để tiếp tục điều tra xác minh xử lý.
Thưa quý vị, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết, 6 tháng đầu năm 2022, mặc dù gặp áp lực về lưu lượng phương tiện tham gia giao thông tăng cao.
Do dịch bệnh COVID-19 đã được kiểm soát và tập trung nhiều đợt cao điểm nghỉ lễ, song với sự chỉ đạo quyết liệt của chính phủ.
Cùng với sự vào cuộc tích cực của các bộ ngành địa phương, tình hình trật tự an toàn giao thông về cơ bản đã được đảm bảo.
Tháng đầu năm.
Tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến ngày 14 tháng 6 năm 2022, toàn quốc xảy ra 5.703 vụ tai nạn giao thông, làm chết 3.314 người, bị thương 3.690 người.
So với cùng kỳ năm 2021, số vụ tai nạn giao thông giảm 663 vụ, 10,41%, tăng 79 người chết, 2,44%, giảm 793 người bị thương,
Trong đó trên đường bộ xảy ra 5.637 vụ, làm chết 3.240 người, bị thương 3.676 người.
Đường sắt xảy ra 42 vụ, làm chết 29 người, bị thương 11 người.
Đường thủy xảy ra 20 vụ, làm chết 33 người, bị thương 3 người.
Căn cứ quyết định khởi tố bị can số 232 QD CSKTP9 ngày 21 tháng 6 năm 2022 của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đơn vị này đã ra quyết định truy nã đối với Trần Mạnh Hà, sinh năm 1971, trú tại thành phố Hà Nội.
Cụ thể, họ tên Trần Mạnh Hà, sinh ngày 12 tháng 10 năm 1971 tại Ninh Bình.
Quốc tịch Việt Nam, nghề nghiệp Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Nơi thường trú số 40H tổ 45B Đê La Thành, phường Phương Liên, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Nơi ở hiện tại, phòng 204 tòa Park 3, khu đô thị Times City Park Hill, số 25 ngõ 13 Lĩnh Nam, phường Mai Động, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm, sẹo thẳng 1 cm cách 2,5 cm trên đầu lông mày phải.
Tội danh bị khởi tố vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đã trốn ra nước ngoài ngày 8 tháng 4 năm 2000.
Qua cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Nội Bài, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay.
Người đang bị truy nã đến cơ quan công an, viện kiểm sát hoặc Ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã, phải thông báo ngay cho điều tra viên Nguyễn Anh Hào.
Địa chỉ cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an, số 47 Phạm Văn Đồng, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
điện thoại chín một sáu bảy bảy bảy bảy sáu bảy
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Mở đầu sẽ là thông tin từ An Giang.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với hai bị cáo Tạ Thanh Hải và Trần Văn Dở.
Về các tội giết người, cướp tài sản và công nhiên chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, khoảng 19 h ngày 12 tháng 12 năm 2021, Hải xảy ra mâu thuẫn với một thanh niên trú tại thành phố Long Xuyên.
Nên đã dùng khúc cây đánh người này tử vong.
Sau đó Hải cướp đi số tiền hơn 4 triệu đồng và một điện thoại di động trong túi của nạn nhân.
Lúc này, Dở đứng ở gần đó, thấy ví da của nạn nhân rơi ra bên ngoài cho nên đã lấy đi chiếc ví bên trong có 1.500.000 đồng.
Lúc này lực lượng công an phường Mỹ Long đến bắt giữ Hải cùng tăng vật, còn Dở bỏ trốn và bị bắt giữ ngay sau đó.
Ngày 16 tháng 12 năm 2021 và ngày 22 tháng 2 năm 2022, Hải, Dở bị khởi tố để điều tra.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Tạ Thanh Hải trung thân về tội giết người, 3 năm tù về tội cướp tài sản.
Và Trần Văn Dở 9 tháng tù về tội công nhiên chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời, bị cáo Hải có trách nhiệm bồi thường cho gia đình người bị hại số tiền trên 210 triệu đồng.
Và cấp dưỡng nuôi con nhỏ của bị hại theo quy định của pháp luật.
Vì mâu thuẫn trong chuyện tình cảm, một thanh niên đã ngang nhiên đánh một cô gái.
Tại tiệm spa thuộc quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, nơi cô gái này làm việc.
Ngay sau đó, công an địa phương đã nhanh chóng vào cuộc và xác định được danh tính của nam thanh niên nói trên.
Điều khiến cho nhiều người dân bất bình ở đây chính là thái độ và hành động hung hãn của nam thanh niên đối với người đã từng là bạn gái của mình.
Đây là đoạn clip được đăng tải lên mạng xã hội vào chiều ngày 1 tháng 7.
Hình ảnh từ đoạn clip cho thấy một nam thanh niên đi vào tiệm spa.
Và đấm đá liên tục vào cô gái đang ngồi bàn lễ tân.
Bị tấn công bất ngờ, cô gái chỉ biết ôm đầu kêu la thảm thiết.
Mặc dù có người can ngăn nhưng thanh niên này vẫn tiếp tục lao vào hành hung cô gái thêm lần nữa. Sau đó.
Thản nhiên bỏ đi như chưa có chuyện gì xảy ra.
Nhận được tin báo, công an phường Bình Thuận, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương vào cuộc xác minh.
Đối tượng tên là Trần Văn Khánh, sinh năm 1995.
Là có nhà ở tại số 107 đường Đoàn Khuê, phường Khuê Mỹ, thành phố Đà Nẵng.
Công an phường đã chủ động báo cáo với vụ việc với lãnh đạo.
Và lập hồ sơ để xử lý theo quy định pháp luật.
Tại công an quận Hải Châu, ban đầu Trần.
Văn Khánh chỉ thừa nhận do bạn gái cũ không trả hai con mèo.
Nên bực tức dẫn đến không kiềm chế được cảm xúc.
Khánh còn nhắn tin thách thức nạn nhân báo công an.
Vì Khánh quen biết rất nhiều, không ai làm gì được.
Qua làm việc với cơ quan điều tra.
Khánh thừa nhận nguyên nhân thực sự dẫn đến hành vi đánh bạn gái rất hung hãn của mình.
Nguyên nhân là mâu thuẫn về chuyện tình cảm.
Và dùng tay dùng chân đánh vào đầu, cổ, vai.
Nói trên mạng mà để.
Quen biết công an quận Hải Châu thì hoàn toàn không đúng sự thật.
Sau sự việc đó thì tôi nhận thấy hành vi của mình là hoàn toàn sai trái.
Hành vi côn đồ của Trần Văn Khánh đang được cơ quan điều tra tích cực làm rõ.
Có một điều chắc chắn rằng.
Xã hội không bao giờ tiếp tay dung dưỡng cho những hành vi bạo lực.
Và mọi việc làm tương tự gây tổn hại đến sức khỏe của người khác.
Sẽ phải chịu sự nghiêm trị của pháp luật.
vào chiều ngày mười bốn tháng bảy
Phiên tòa xét xử sơ thẩm 14 bị cáo trong vụ buôn lậu gần 200 triệu.

Tiếp tục với phần tranh luận.
Các luật sư các bị cáo đã trình bày nhiều luận điểm, luận cứ bào chữa.
Phân tích bối cảnh thực hiện hành vi.
Nhằm giảm nhẹ mức độ hành vi phạm tội cho các bị cáo.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát truy tố.
Bị cáo Nguyễn Thế Anh đã vì tư lợi.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Nhận lời giúp đỡ Phan Thanh Hữu.
Để bao che bảo kê cho hoạt động buôn lậu xăng của Hữu.
Tổng cộng, Thế Anh đã nhận hối lộ của Hữu.
Với số tiền 6,2 tỷ đồng.
Và 560.000 đô la Mỹ.
Đối với bị cáo Lê Văn Minh.
Cựu thiếu tướng tư lệnh vùng cảnh sát biển 4.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Đại diện Viện Kiểm sát xác định.
Quá trình điều tra, bị cáo Minh đã thừa nhận.
Có quen biết và đã nhận tiền hối lộ.
Của trùm buôn lậu xăng Phan Thanh Hữu.
Bị cáo Minh đã nộp lại toàn bộ số tiền.
Nhận hối lộ để khắc phục hậu quả.
Với mức án bị đề nghị 15 năm tù.
Khi tự bào chữa trước tòa.
Bị cáo Lê Xuân Thanh, cựu thiếu tướng.
Cựu tư lệnh vùng cảnh sát biển 3.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển bày tỏ sự hối hận.
Khi với cương vị tư lệnh vùng cảnh sát biển 3.
Đã để xảy ra hành vi như bản luận tội.
Của Viện Kiểm sát đã kết luận.
Theo luật sư, trong phần luận tội.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng.
Ông Thanh biết việc Hữu buôn lậu.
Nhưng vì động cơ vụ lợi cho nên đã giúp Hữu.
Tạo điều kiện cho Phan Thanh Hữu buôn lậu.
Đối với luận điểm này.
Luật sư đề nghị phía viện kiểm sát.
Đánh giá cân nhắc lại.
Ngày hôm nay, ngày 15 tháng 7, phiên xử tiếp tục.
Với phần tranh luận của các luật sư.
Bị cáo với những nội dung luận tội.
Của đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố.
Tại phiên tòa.
Công an huyện Lý Nhân tỉnh Hà Nam.
Vừa phối hợp với phòng an ninh.
Mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh và các lực lượng chức năng.
Đã phá thành công chuyên án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trên mạng với tổng số tiền gần 1 tỷ đồng.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Bùi Thanh Đức.
Trú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Và An Phương Thảo chú tại thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội.
Thông qua mạng xã hội.
Hai đối tượng trên đã mua các tài khoản ngân hàng.
Tạo gian hàng ảo trên trang thương mại điện tử.
Giao bán hàng với giá rẻ hơn giá thị trường.
Khi đã nhận chuyển khoản của người mua.
Các đối tượng chặn số điện thoại.
Hủy tài khoản mạng xã hội.
Bước đầu xác định từ tháng 4 năm 2022 cho đến nay.
Đức, Thảo đã lừa đảo chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng.
Của nhiều bị hại trên cả nước.
Cũng thông qua việc giao dịch trên mạng xã hội.
Nhiều người có thú chơi cây cảnh giá trị cao.
Vừa sập bẫy lừa đảo của đối tượng trú tại tỉnh Quảng Nam.
vào ngày mười bốn tháng bảy
Đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu.
Thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ đối tượng.
Hồ Ngọc Linh là thủ phạm.
Gây ra hàng loạt các vụ lừa đảo mua bán.
Cây cảnh có giá trị hàng chục triệu đồng.
Để tạo dựng lòng tin đối với các bị hại.
Linh thường xuyên đăng tải hình ảnh.
Nhiều loại cây có giá trị cao lên các trang mạng xã hội.
Để thu hút người yêu cây.
Sau khi xem các bài đăng của Linh.
Ông Bạch Sĩ Minh ở thành phố Hà Nội.
Đã liên hệ để mua hai cây cảnh.
Với giá 48 triệu đồng.
Linh yêu cầu ông Minh chuyển khoản đặt cọc trước là 8 triệu đồng.
Mặc dù không có cây cảnh nào để bán.
Thế nhưng Linh vẫn tiếp tục đưa ra nhiều lý do.
Và ghép hình ảnh cây đã về đến hầm đường bộ Hải Vân.
Để ông Minh tin tưởng.
Và chuyển khoản toàn bộ số tiền 53 triệu đồng mua cây.
Khi tiền được chuyển thành công.
Linh tự động cắt đứt mọi liên lạc với ông Minh.
Và lấy số tiền chiếm đoạt nói trên.
Để tiêu xài cá nhân.
Thực hiện xong hành vi.
Linh đã bỏ trốn đến huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Thì bị phát hiện bắt giữ.
Và di lý về Đà Nẵng.
Lợi dụng lúc người dân đã ngủ say.
Đối tượng dùng kìm cắt cửa sau.
Đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản có giá trị.
Đối tượng từng có hai tiền án.
Về tội trộm cắp tài sản.
Đoàn Thanh Bình đã bị công an thành phố Tây Ninh.
Bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, công an thành phố Tây Ninh.
Tiếp nhận tin báo của ông Trần Văn Hiểu.
Ở xã Thạnh Tân, thành phố Tây Ninh.
Bị trộm đột nhập.
Lấy mất nhiều tài sản có giá trị.
Gồm điện thoại di động, nhẫn vàng.
Và tiền mặt.
Ngay khi nhận được tin báo.
Công an tp Tây Ninh đã ra soát xác minh.
Bắt giữ đối tượng Đoàn Thanh Bình.
Là thủ phạm gây ra vụ trộm cắp nói trên.
Hiện công an tp Tây Ninh đang tạm giữ.
Đối tượng Đoàn Thanh Bình để xử lý theo quy định.
Tòa án nhân dân tỉnh Bắc Kạn.
Vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với 4 bị cáo.
Nguyễn Bá Phước, Hoàng Tuấn Anh.
Nguyễn Văn Huy và Hà Vũ Toàn.
Cùng 7 đồng phạm khác về tội tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, trong các ngày.
Từ 24 cho đến ngày 27 tháng 7 năm 2021.
Bốn bị cáo nói trên.
Và đồng phạm đã sử dụng hình thức.
Nhắn tin SMS.
Và qua ứng dụng Zalo trên điện thoại di động.
Để mua bán số lô số đề.
Trong đó xác định Nguyễn Bá Phước.
Là chủ đề, Huy, Tuấn Anh, Toàn.
Là thư ký ghi đề.
Còn 7 người khác là những người trực tiếp đánh đề.
Với số tiền gần 800 triệu đồng.
Trong quá trình khám xét nơi ở của Huy.
Lực lượng công an phát hiện Huy tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hội đồng xét xử.
Đã tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Bá Phước.
Hoàng Tuấn Anh, Hà Vũ Toàn.
Về tội tổ chức đánh bạc.
Bị cáo Nguyễn Văn Huy phạm các tội.
Tổ chức đánh bạc, đánh bạc và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trong đó xử phạt Nguyễn Bá Phước.
Hoàng Tuấn Anh và Hà Vũ Toàn.
Tổng số tiền 270 triệu đồng.
Xử phạt Nguyễn Văn Huy tổng hợp.
Cả ba tội là 2 năm 9 tháng tù.
Bị cáo khác cũng đã bị tòa.
Áp dụng các mức xử phạt khác nhau.
Tùy theo tính chất mức độ vi phạm.